Theo Tổng cục Thống kê, tổng sản phẩm trong nước GDP của 9 tháng năm 2016 ước tính tăng 5,93% so với cùng kỳ năm trước.
Tiếp tục theo xu hướng GDP quý sau tăng cao hơn quý trước.
Kết quả này cho thấy nền kinh tế tiếp tục xu hướng tăng trưởng GDP quý sau cao hơn quý trước.
Cụ thể quý 1 tăng 5,48%, quý 2 tăng 5,78% và ước tính quý 3 tăng 6,4.
Tuy nhiên, con số này vẫn thấp hơn mức tăng 6,53% của cùng kỳ năm 2018.
Nguyên nhân chủ yếu do ngành công nghiệp khai khoáng tiếp tục giảm sút và nông nghiệp tăng trưởng thấp hơn mức tăng của cùng kỳ năm trước.
Cụ thể, ngành khai khoáng 9 tháng đầu năm nay giảm tới 3,60%, làm giảm 0,28 điểm phần trăm.
Nguyên nhân chủ yếu do sản lượng dầu thô khai thác giảm so với cùng kỳ năm trước, khai thác than gặp khó khăn trong tiêu thụ sản phẩm do giá giảm.
Đóng góp trong mức tăng 5,93% của.
Toàn nền kinh tế 9 tháng đầu năm, khu vực nông lâm nghiệp và thủy sản tăng 0,65%, là mức tăng thấp nhất so với cùng kỳ 6 năm gần đây, đóng góp 0,11 điểm phần trăm vào mức tăng chung.
Khu vực công nghiệp và xây dựng tăng 7,50%, đóng góp 2,52 điểm phần trăm.
Khu vực dịch vụ tăng 6,66%, đóng góp 2,55 điểm phần trăm.